Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, thực hiện chương trình làm việc toàn khóa, sáng nay mùng 7 tháng.
Năm, Hội nghị lần thứ 7 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Thực hiện chương trình làm việc toàn khóa, hôm nay, Ban Chấp hành Trung ương bắt đầu họp hội nghị lần thứ 7.
Để thảo luận và cho ý kiến về ba đề án. Đề án xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp.
Nhất là cấp chiến lược, đủ phẩm chất, năng lực và uy tín ngang tầm nhiệm vụ.
Đề án cải cách chính sách tiền lương đối với cán bộ, công chức, viên chức, lực lượng vũ trang.
Và người lao động trong các doanh nghiệp, đề án cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Bên cạnh đó, cũng tại hội nghị lần thứ 7 này, Trung ương sẽ nghe báo cáo các công việc quan trọng.
Bộ Chính trị đã giải quyết từ sau Hội nghị Trung ương 6 đến Hội nghị Trung ương 7.
Báo cáo công tác kiểm tra, giám sát và kỷ luật trong Đảng, thực hiện nhiệm vụ của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Và Ủy ban kiểm tra các cấp năm 2017 và xem xét một số vấn đề.
Về công tác cán bộ. Hội nghị trung ương lần này diễn ra đúng vào thời điểm giữa nhiệm kỳ khóa 12.
Trong bối cảnh sau 2 năm rưỡi nỗ lực phấn đấu của toàn Đảng, toàn dân, đất nước đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Và đang đứng trước những thời cơ vận hội mới, tốt đẹp hơn cho sự nghiệp đổi mới.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị Trung ương và các đồng chí tham dự hội nghị.
Phát huy cao độ tinh thần trách nhiệm, tập trung nghiên cứu, thảo luận kỹ lưỡng, cho ý kiến để hoàn thiện.
Các báo cáo đề án và xem xét quyết định vào cuối kỳ họp.
Dự kiến, hội nghị sẽ diễn ra trong vòng một tuần, từ hôm nay mùng 7 tháng 5 đến ngày 12 tháng 5.